Tại Nhà hát lớn Hà Nội đã diễn ra chương trình Hòa nhạc chào xuân New Year Concert năm 2023.
Đây là sự kiện đặc biệt do Bộ Công an chỉ đạo tổ chức nhân dịp kỷ niệm 93 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Ngày 3 tháng 2 năm 1930, ngày 3 tháng 2 năm 2023 và mừng xuân Quý Mão năm 2023.
Chương trình được truyền hình trực tiếp trên kênh truyền hình INTV.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Ông Nguyễn Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Ông Trần Lưu Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ đã đến dự và tặng hoa chúc mừng các nghệ sĩ.
Hòa nhạc chào xuân New Year Concert 2023 do Giàn nhạc Giao hưởng Việt Nam.
Phối hợp với Nhà hát Ca mối nhạc Công an Nhân dân thực hiện.
Với phần biểu diễn của gần 100 nghệ sĩ.
Trong không khí dạo dực của mùa xuân, ngay từ phút mở màn.
Nghệ sĩ ưu tú Bùi Công Duy, các nghệ sĩ giàn nhạc giao hưởng Việt Nam.
Dưới sự chỉ huy của nhạc trưởng, nghệ sĩ ưu tú Kim Xuân Hiếu.
Đã đưa khán giả hội ngộ với hai nhà soạn nhạc lừng danh thế giới.
john hart strong ii và antonio vivadi

Mùa xuân Việt Nam cũng hiện diện qua một tuyệt phẩm của nhạc sĩ Văn Cao.
Sáng tác trong mùa xuân đầu tiên sau khi đất nước thống nhất, non sông thu về một mối, ca khúc Mùa xuân.
Trong chương trình lần này, một số tác phẩm cũng được nhạc sĩ Cao Đình Thắng.
Chuyển soạn cho giàn nhạc biểu diễn.
Đây là một chương trình nghệ thuật chào xuân, là một hoạt động thường niên của Bộ Công an tổ chức.
Với mong muốn là gắn kết mọi người lại gần nhau hơn bằng hơi thở âm nhạc.

Hoạt động để khích lệ cán bộ chiến sĩ sẽ cống hiến hết mình.
Gìn giữ và bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thanh âm của mùa xuân, những nhịp điệu tươi vui, khỏe khoắn, căng tràn sức sống.
Cũng được chuyển soạn đến khán giả của chương trình.
Qua nhiều tác phẩm nổi tiếng khác của Việt Nam và thế giới.
Trong đó có những ca khúc đặc biệt quen thuộc với người Việt Nam.
Trong các dịp lễ Tết đã được chuyển soạn.
Cho giàn nhạc biểu diễn như.
Đảng đã cho ta mùa xuân, sáng tác Phạm Tuyên.
Mùa xuân nho nhỏ, nhạc Trần Hoàn, thơ Thanh Hải.
Đây là chương trình hòa nhạc chào xuân.
Nên hầu hết các tác phẩm âm nhạc được lựa chọn biểu diễn.
Đều mang tiết tấu rộn ràng, vui tươi.
Mỗi một năm thì chúng ta đã có những chương trình hòa nhạc như thế này.
Và càng ngày thì nó càng hay hơn, nó càng hấp dẫn hơn.
Và với cái sự hợp tác của các nghệ sĩ.
Cũng như là các đồng chí mà chỉ đạo.
Mà nó chặt chẽ như thế này.
Thì tôi nghĩ rằng là đây là một.
Nó tạo ra một cái vị thế và một cái hy vọng mới.
Cho cái sự phát triển của âm nhạc.
Cũng như là qua đó chúng ta nó phản ánh.
Sự phát triển của ngành chúng ta.
Cũng như của đất nước.
Thì đấy là những cái mà tôi cảm giác là.
Ở cái chương trình này nó nhìn tác phẩm.
Chúng ta đã thấy được.
Chúng ta có sự lựa chọn mà rất tinh tế.
Được tổ chức lần thứ hai.
Hòa nhạc chào xuân New Year Concert hai nghìn hai mươi.
Là sự kiện nhiều ý nghĩa của Bộ Công an.
Dành tặng cán bộ chiến sĩ và người thân của họ.
Nhân dịp đầu năm mới.
Sau những tràng pháo tay tán thưởng không ngớt.
Những bó hoa rực rỡ.
Khán giả cùng các nghệ sĩ rời Nhà hát lớn Hà Nội.
Trong rộn rã niềm vui.
Và họ sẽ có thêm nhiều trải nghiệm.
Khám phá mới, thú vị.
Trong chuyến du xuân qua nhiều vùng miền trên thế giới.
Bằng ngôn ngữ âm nhạc.